Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu từ tối nay ngày 29 tháng 7.
Dừng toàn bộ các lễ hội, quán bar, dừng tất cả các hoạt động tổ chức nơi đông người.
Nhận định thủ đô có nguy cơ cao lây nhiễm COVID-19.
Nhất là khi có hàng chục nghìn người dân trở về từ thành phố Đà Nẵng.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các cấp các ngành phải coi phòng chống dịch là nhiệm vụ cấp bách ngay lúc này.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà để ra soát những người về từ Đà Nẵng là công việc được nhiều quận huyện.
Tại Hà Nội thực hiện trong những ngày vừa qua.
Nhờ vậy mà rất nhiều người dân trở về từ Đà Nẵng đã chủ động khai báo y tế và tự cách ly tại nhà. Chúng tôi nhận thức rất rõ về cái việc này, nếu như mình lơ là mà không cương quyết thì dịch nó sẽ bùng phát ra. Bám sát các cái chỉ đạo của Trung ương, của thành phố và.
Công tác phòng chống dịch bệnh với tinh thần chủ động và khẩn trương, hiệu quả nhất.
Sơ bộ, Hà Nội đã giả soát hơn 21 người đi về từ Đà Nẵng.
Trong ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận một ca dương tính và một ca nghi nhiễm covid mười chín.
Đều là những trường hợp đi về từ Đà Nẵng.
Nhận định nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng cao.
Tại buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội chiều nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu các quận huyện mở rộng rà soát trường hợp đi về từ Đà Nẵng.
Đối với hơn 21 trường hợp đã thống kê, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu phải được lấy mẫu test nhanh.
Tính từ ngày hôm nay, nếu 14 ngày nữa, tức là cho đến ngày 12 tháng 8.
Mà chúng ta không có ca nhiễm nào, lúc đó chúng ta lại tương đối yên tâm.
Thế cho nên là tôi đề nghị các đồng chí là chúng ta tinh thần là chúng ta sẽ khởi động.
Toàn bộ các ban chỉ đạo và các hoạt động làm cao điểm từ nay cho đến ngày 12 tháng 8.
chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố hà nội nguyễn đức trung yêu cầu các quận huyện mở rộng ra soát trường hợp đi về từ đà nẵng